Án ngữ trước mặt trụ sở Ủy ban Nhân dân thị trấn ngang nhiên khai thác đá trái phép làm vật liệu xây dựng trong thời gian dài, gây khói bụi tiếng ồn.
Là những ý kiến mà khán giả phản ánh tại mỏ đá vôi thuộc địa bàn tổ 7 thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Hoạt động này diễn ra hàng ngày, công khai mà không bị cơ quan chức năng xử lý đã gây bức xúc cho người dân.

sau khi hai giấy xác nhận đăng ký khai thác phép hạn vào năm hai nghìn mười tám và hai nghìn mười chín sở tài nguyên và môi trường tỉnh hà giang đã có văn bản yêu cầu chấm dứt ngay hoạt động khai thác khoáng sản theo quy định
Thế nhưng ngày 16 tháng 3, hoạt động khai thác đá trái phép vẫn đang diễn ra liên tục cả ngày ở cả hai điểm mỏ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang có chỉ thị cho Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố kiên quyết không để buông lỏng quản lý nhà nước về tình trạng khai thác khoáng sản trái phép.
Điều này cho thấy huyện Bắc Quang và thị trấn Việt Quang chưa thực hiện nghiêm túc chỉ thị của Ủy ban nhân dân tỉnh trong công tác quản lý và chấn chỉnh hoạt động khai thác khoáng sản.